Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, Sở đang khẩn trương tổng hợp các ý kiến đóng góp để hoàn thiện dự thảo quy chế.
Quản lý hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét, dự kiến sẽ ban hành trong năm 2020.
Dự thảo quy chế lần này ngoài quy định phân thành hai vùng hoạt động để điều tiết nhằm bảo đảm không quá nhiều xe taxi tập trung.
Tại khu vực trung tâm gây khó khăn cho công tác tổ chức giao thông. Hà Nội cũng quy định 5 màu sơn chung.
Theo đó, từ năm 2019 đến năm 2025, xe taxi thay mới, tăng thêm sẽ áp dụng màu sơn chung.
Từ năm 2026, thống nhất áp dụng màu sơn chung đối với xe taxi hoạt động trên địa bàn thành phố.
Các doanh nghiệp taxi được lựa chọn các màu đã quy định và đăng ký thương hiệu riêng của mình.